Ngày hôm nay, Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương đã khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Tuấn Tú sinh năm 2000, ngụ tại phường Tương Bình Hiệp về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, khoảng đầu tháng 12 năm 2021, đối tượng Tú hack mật khẩu tài khoản mạng xã hội.
Có tên Cương Fish và giả mạo chủ tài khoản nhắn tin cho những người quen của bị hại với nội dung mượn tiền.
Do tin tưởng nên đã có hai người chuyển tiền vào tài khoản do Tú hướng dẫn với tổng số tiền khoảng 200 triệu đồng.
Sau khi chuyển tiền, các bị hại gặp chủ tài khoản Facebook thì mới biết tài khoản đã bị kẻ gian trộm mật khẩu.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Thủ Dầu Một đã xác định Nguyễn Tuấn Tú chính là thủ phạm.
Nên đã tiến hành bắt giữ khi Tú đang lẫn trốn tại một nhà trọ trên địa bàn thành phố Thuận An.
Làm việc với cơ quan công an, Tú khai nhận do không có tiền tiêu xài nên đã mượn điện thoại của người quen.
Để chiếm quyền sử dụng tài khoản mạng xã hội. Khi chiếm đoạt được tiền, Tú rủ bạn gái và hai người khác.
Đi Vũng Tàu để ăn chơi và tiêu xài.